Mở đầu sẽ là thông tin khởi tố đối tượng lừa đảo tại Đắk Lắk.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt trên 30 tỷ đồng của nhiều bị hại ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đối tượng Hồ Văn Kiều, 32 tuổi, trú tại xã Crong Búc, huyện Crong Park.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Theo điều tra ban đầu, Kiều mua bán xe ô tô cũ với quy mô nhỏ trên địa bàn huyện Eka.
Đến tháng 7 năm 2022, Kiều làm ăn thua lỗ và phải vay mượn khoảng hơn 7 tỷ đồng.
Đầu năm 2023, Kiều xác định mất khả năng trả nợ nhưng tiếp tục vay mượn.
Nhận tiền mua xe, tiền góp vốn làm ăn của nhiều người.
Khi huy động được tiền, Kiều vừa sử dụng để tiếp tục đầu tư làm ăn.
vừa dùng để trả lãi suất cho số tiền còn nợ.
Đến ngày 21 tháng 9, Kiều mất khả năng trả nợ nên đã bỏ trốn đến thành phố Cam Ranh.
Tỉnh Khánh Hòa và cắt đứt liên lạc với những người cho vay.
Đến nay Kiều khai nhận đã đưa ra thông tin gian dối lừa vay mượn tiền.
Của nhiều bị hại ở thành phố Hà Nội và tỉnh Đắk Lắk với số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Cao Thị Trang, 32 tuổi.
Ở phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh vừa bị công an thành phố Bắc Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đáng chú ý, nạn nhân trong vụ việc bị lừa số tiền cả trăm triệu đồng.
Vì đặt niềm tin vào tác dụng của bùa ngải tâm linh.
Theo hồ sơ.
Vụ việc Trang sử dụng tài khoản TikTok bình luận nội dung có liên quan đến bùa ngải.
Theo đó, chị Tạ Thị Hằng ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội có nhu cầu làm bùa ngải.
Nên đã nhờ Trang giới thiệu thầy làm lễ xe duyên.
Lúc này lợi dụng vấn đề mê tín dị đoan, Trang đã dùng thủ đoạn gian dối.
Yêu cầu chị Hằng liên tiếp chuyển khoản 6 lần với số tiền hơn 83 triệu đồng.
Để làm lễ giải bùa ngải xe duyên.
Tại cơ quan điều tra, Trang thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Và sử dụng số tiền chiếm đoạt để chi tiêu cá nhân.
Hiện công an thành phố Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đang tiến hành kiểm tra xác minh vụ việc có dấu hiệu lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra vào tháng 11 năm 2022 tại phường Hòa Mạc và xã Mộc Nam, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Quá trình xác minh, đơn vị đã ra quyết định truy tìm người đối với ông Đoàn Mạnh Hưng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố số 4, phường Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên.
Để có căn cứ giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Theo đó, Đoàn Mạnh Hưng là người bị tố giác về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hiện không có mặt tại địa phương, không xác định được ở đâu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Truy tìm người có lai lịch như sau.
Họ tên Đoàn Mạnh Hưng, tên gọi khác Đoàn Văn Huân, sinh năm 1971, giới tính nam.
Quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo không.
số căn cứ công dân ba năm không bảy một không không tám bảy chín hai
Nơi cấp: Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Quê quán phường Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Nơi đăng ký thường trú tổ dân phố số 4 phường Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đề nghị các đơn vị công an trong tỉnh Hà Nam.
Phối hợp truy tìm.
Khi tìm thấy đối tượng trên, đề nghị thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên.
Có địa chỉ tại tổ dân phố Thái Hòa, phường Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Số điện thoại 0393568999 của đồng chí Lê Xuân Tiến.
Thụ lý vụ việc trên hoặc cơ quan công an cấp trên theo hệ lực lượng.
Lợi dụng sự chủ quan mất cảnh giác của người dân trong lúc xây dựng nhà ở.
Các đối tượng đã lên kế hoạch đột nhập trộm toàn bộ số tiền bao năm tích góp của gia chủ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong ít ngày.
Công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang đã truy xét bắt giữ được nhóm đối tượng và kịp thời trấn an dư luận.
Chỉ vì lơ là, chủ quan, chị Đỗ Kim Hồng sinh năm 1970.
Trú tại tổ 11, khóm Núi Két, phường Thới Sơn, thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đã bị nhóm đối tượng đột nhập trộm cắp toàn bộ số tiền tiết kiệm.
Tiền đó chị cũng rút ở trong ngân hàng.
Ra tại đặng để sửa nhà lại đó, mẹ con ở.
Chứ ngày thường thì không có tiền.
Hôm đó chị ngủ với cháu nội, còn thằng trai thì ngủ cái giường kế bên.
Chị có để là cái bị tiền ở trong cái kẹt đó, kẹt kế chỗ nào nằm.
Cái điện thoại thì chị để trên đầu nằm chị.
Chị mới ngủ quên đi.
Thì tới cỡ khoảng 4 giờ 40 giật mình thức dậy.
Thì mới hay là cái điện thoại với là cái bị tiền mất.
Nhận đơn trình báo.
Lãnh đạo công an thị xã Tịnh Biên đã khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra trinh sát.
Nhằm làm rõ vụ án.
Khi vụ án xảy ra thì chúng tôi tập trung lực lượng.
Truy xét nhanh với sự nỗ lực của toàn lực lượng.
Và phối hợp với đơn vị công an huyện Tri Tôn.
Sau 5 ngày xảy ra vụ án thì chúng tôi đã phá vụ án này.
Và bắt 4 đối tượng.
Đáng chú ý là trong nhóm này là nó hoạt động lưu động.
Các đối tượng có tiền án tiền sự.
Đặc biệt hơn nữa là đối tượng cũng có nghiện ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Long, Dương Hoàng Thọ.
Châu Rattanak và Nguyễn Văn Biển đều trú trên địa bàn tỉnh An Giang.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Do thiếu tiền tiêu xài nên bốn đối tượng rủ nhau lên kế hoạch trộm cắp tài sản.
Khoảng 2 giờ ngày 21 tháng 10, các đối tượng sử dụng xe mô tô.
Chở nhau đến khu vực tổ 11 khóm Núi Két, phường Thới Sơn, thị xã Tịnh Biên.
Phát hiện ngôi nhà đang xây dựng chưa có cửa nên đã đột nhập lấy trộm một túi sách.
Bên trong chứa 93 triệu đồng, một điện thoại di động, một đồng hồ đeo tay.
Số tiền trộm được các đối tượng chia nhau tiêu xài.
Và chuộc chiếc xe mô tô đem cầm cố trước đó.
Được biết, Long là đối tượng từng có 4 tiền án về tội cướp tài sản.
Hiếp dâm, môi giới mại dâm. Cũng không có công việc gì ổn định, nhưng mà có cái ở nhà buôn bán tiếp với chị á, đâm ra thiếu cái tiền tiêu xài, đâm ra mới có nảy sinh ý định như đó. Theo quy luật thì vào dịp cuối năm, đặc biệt là Tết Nguyên Đán, thì các cái loại tội phạm nói chung là tăng cường các cái hoạt động, nhất là cái loại tội phạm trộm.
Cắp tài sản. Vì vậy là công an thị xã Tịnh Biên khuyến cáo bà con.
Phải có một cái ý thức cảnh giác, đặc biệt là tự bảo quản tài sản của mình.
Ví dụ như các cái loại tài sản mình phải trông thấy, nhìn thấy.
Còn ví dụ như tiền vàng gì đó phải cất giữ cho nó chắc chắn.
Không để những cái chỗ tạm bợ, rồi là đối tượng nó lợi dụng để mà nó trộm cắp.
Qua vụ việc trên, ngoài việc tăng cường công tác tuyên truyền.
Tuần tra khép.
Kín địa bàn của lực lượng công an.
Thì người dân cũng cần phải nâng cao ý thức hơn nữa.
Trong việc tự bảo quản tài sản cá nhân.
Tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Không chỉ mất tài sản, thậm chí nguy hiểm đến cả tính mạng.
Kg pháo nổ là tang vật mà đội cảnh sát kinh tế ma túy công an huyện Ea Leo.
Tỉnh Đắk Lắk vừa thu giữ khi đối tượng đang vận chuyển.
Qua nắm tình hình, nhận được tin báo của nhân dân về việc.
Đối tượng vận chuyển trái phép pháo từ tỉnh Con Tum về tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác đội cảnh sát kinh tế ma túy đã phối hợp với đội cảnh sát giao thông.
Và công an thị trấn Ia Drang, huyện Ia Hơ Leo.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 74K.
Do Nguyễn Sĩ Trường chú huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển.
Chở trên xe Nguyễn Sĩ Hùng chú huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong thùng xe tải có chứa 270 hộp pháo hoa nổ.
Với hơn 400 kg. Làm của quen biết với ông Khâm Trương thì em ngỏ ý bảo ông bên Lào có pháo không thì em mua.
Sau khi thỏa thuận giá cả thì 36 là một hộp 200 ngàn.
4 trên một hộp 250 ngàn.
Thì đưa qua đất Việt Nam về nhà em cất giấu.
Tìm nguồn tiêu thụ để bán kiếm lời.
Sau khi tìm được nguồn tiêu thụ.
Tú thì em rủ thêm Trường bảo là xuống đi Đắk Lắk tôi cho 2 triệu.
Rồi xong xuống khu vực cầu E Canh.
Xuống hàng thì bị lực lượng công an điều tra bắt giữ.
Để qua mắt lực lượng điều tra thì xe được độ chế thành hai khoang.
Với mỗi hộp pháo 36 viên, Hùng bán giá từ 400.000 đồng.
Hộp 49 viên bán giá 450 đồng.
Hiện công an huyện Ea Leo đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Sĩ Hùng.
Về hành vi mua bán pháo nổ và đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đang điều tra vụ việc một điều dưỡng bị người nhà bệnh nhân hành hung gây thương tích ngay trong bệnh viện.
Điều dưỡng bị đánh là anh Trương Ngọc Nghĩa, cán bộ tiếp nhận thuộc khoa ngoại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày năm tháng mười một, anh Nghĩa tiếp nhận bệnh nhân vào viện điều trị với vết thương ở ngón tay bên phải.
Quá trình hướng dẫn bệnh nhân ghi hồ sơ, anh Nghĩa yêu cầu người nhà ghi đúng tuổi theo năm sinh của bệnh nhân.
Do phía bệnh nhân viết chưa đúng nên phải viết lại.
Tuy nhiên người nhà bệnh nhân bất ngờ dùng tay, chân và ghế đuổi đánh anh Nghĩa.
Hậu quả anh Nghĩa bị thương ở cánh tay, bàn tay và phần đầu.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt trên 30 tỷ đồng của nhiều bị hại ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đối tượng Hồ Văn Kiều, 32 tuổi, trú tại xã Crong Búc, huyện Crong Park vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắc ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
theo điều tra ban đầu vào năm hai nghìn hai
Năm 2019, Kiều bắt đầu hoạt động mua bán xe ô tô cũ với quy mô nhỏ trên địa bàn huyện Eka.
Đến tháng 7 năm 2022, Kiều làm ăn thua lỗ và phải vay mượn khoảng hơn 7 tỷ đồng.
Đầu năm 2023, Kiều xác định mất khả năng trả nợ nhưng tiếp tục vay mượn.
Nhận tiền mua xe, tiền góp vốn làm ăn của nhiều người.
Sau khi có tiền, Kiều sử dụng một phần để duy trì việc làm ăn.
Phần còn lại dùng để trả lãi suất cho số tiền còn nợ.
Đến ngày 21 tháng 9, Kiều mất khả năng trả nợ nên đã bỏ trốn đến thành phố Cam Ranh.
Tỉnh Khánh Hòa và cắt đứt liên lạc với những người cho vay.
Đến nay, Kiều khai nhận đã đưa ra thông tin gian dối, lừa vay mượn tiền của nhiều bị hại.
Ở thành phố Hà Nội và tỉnh Đắk Lắc với số tiền là hơn 30 tỷ đồng.
Với tội danh tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Đối tượng Từ Văn Sinh sinh năm 1995, trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng.
Sinh là đối tượng đã từng đi lao động bên Trung Quốc.
Từ cuối năm 2010 đến đầu năm 2014.
Trong thời gian này, Sinh có quen và móc nối với một số đối tượng trong đường dây.
Để đưa người Việt Nam sang Phúc Kiến Trung Quốc lao động bất hợp pháp.
Sinh được thỏa thuận nếu đưa thành công người Việt Nam sang Trung Quốc lao động.
Sẽ được ăn chia phần trăm theo tổng chi phí dịch vụ của mỗi người mà chúng đưa sang.
Ngoài ra còn được chủ sử dụng lao động cắt lại hoa hồng làm việc của mỗi lao động hàng tháng.
Sinh đã lập ra các tài khoản để đăng bài quảng cáo.
Trên các hội nhóm Facebook, Zalo để trao đổi về cách thức, lịch trình cũng như công việc tại Phúc Kiến, Trung Quốc. Vào ngày 27 tháng 10 năm 2023, Sinh bố trí taxi.
Trên một lít khí thở. Trước đó vào chiều ngày 5 tháng 11, một xe ô tô màu trắng nhãn hiệu Hyundai.
Di chuyển trên tuyến đường thuộc địa phận xã Tân Phong, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Thì bất ngờ xảy ra va chạm với nhiều phương tiện khác di chuyển cùng chiều.
Điều đáng chú ý là sau khi va chạm với phương tiện đầu tiên, xe ô tô tiếp tục di chuyển thêm 30 mét.
Và đâm vào nhiều phương tiện bao gồm cả xe máy và xe đạp điện và người dân đứng bên đường rồi mới chịu dừng lại.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến một người tử vong tại chỗ, nhiều người bị thương, trong đó có hai người bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Thưa quý vị, cùng với việc lập chốt kiểm soát xử lý lái xe vi phạm quy định nồng độ cồn để phòng ngừa.
Kéo giảm thấp nhất tai nạn giao thông liên quan đến lái xe sau khi uống rượu.
Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đang huy động tối đa lực lượng và bố trí nhiều công tác hóa trang nghiệp vụ.
Phối hợp với cảnh sát giao thông ngăn chặn người đã uống rượu bia điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Giờ tại một tuyến phố trung tâm phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, từ tin báo của tổ công tác hóa trang.
Đội cảnh sát giao thông trật tự đã phát hiện ngăn chặn nhiều lái xe sau khi uống rượu bia.
Qua kiểm tra, các trường hợp này đều vi phạm vượt khung cao nhất.
Tác điều tra cơ bản rất kỹ, chúng tôi cũng đã bố trí là lực lượng trinh sát sàng lọc những người mà sử dụng bia rượu.
Ngay tại bãi đỗ xe, ngay tại quán ăn, đấy, cũng biểu hiện như là mắt lim dim hay mặt đỏ rồi dáng đi xiêu vẹo.
Và sau đó là thông tin cho lực lượng chức năng là công khai để tiến hành kiểm soát đo nồng độ cồn.
Trong quá trình lực lượng chức năng kiểm tra xử lý nồng độ cồn cho thấy nhiều người vi phạm vẫn tìm cách kéo dài thời gian gọi điện thoại.
Tìm cách xin bỏ qua lỗi.
Nhưng với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ, tất cả các trường hợp vi phạm đều được lập biên bản xử lý theo quy định.
Chỉ tính từ ngày 3 tháng 10 đến ngày 3 tháng 11, Công an thành phố Cẩm Phả đã kiểm tra xử lý 160 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Khi làm nhiệm vụ trên đường thì chúng tôi cũng quán triệt là chấp hành đúng quy trình công tác và điều lệnh công an nhân dân.
Trong quá trình công tác thì chúng tôi cũng dùng các thiết bị nghiệp vụ để ghi hình lại làm cái căn cứ.
Để xử lý những hành vi vi phạm sau này.
Không vì lợi ích kinh tế mà xem nhẹ phòng chống tác hại rượu bia đối với an toàn tính mạng sức khỏe của người tham gia giao thông.
Các tổ công tác hóa trang xử lý lái xe vi phạm nồng độ cồn sẽ được công an thành phố Cẩm Phả duy trì liên tục, góp phần xây dựng văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
các tổ công tác hóa trang xử lý lái xe vi phạm nồng độ góp phần xây dựng văn hóa đã uống rượu bia không lái xe